Xin chào quý vị và các bạn, thời tiết khu vực phía Đông Bắc Bộ đã chuyển sang trạng thái nhiều mây hơn.
Có lúc có mưa, mưa nhỏ rải rác, khu vực ven biển còn có mưa, mưa rào.
Trạng thái thời tiết này sẽ còn lặp lại trong đêm nay và sáng mai.
Do hình thế gây mưa là hội tụ gió từ mực 1.500 m đến 5.000 m.
Sau đó sẽ có xuống giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến trong khoảng là 20 hai mươi ba độ.
Trong 2 ngày tiếp theo, thời tiết sẽ tạnh giáo, ngày có nắng trở lại.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng thêm khoảng từ 3 đến 4 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trời hầu như là không có mưa trong những ngày tới.
Trong đêm nay và sáng mai trời còn nhiều mây, trưa chiều có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 21 hai mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, mây giảm, trời có nắng nhiều hơn.
Và nhiệt độ sẽ tăng từ 2 đến 3 độ.
Khu Tây Bắc có nơi trên 28 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tại khu vực các tỉnh phía Bắc Trung Bộ trong ngày mai.
Cũng chịu tác động của hình thế gây mưa trên các mực khí quyển tầng cao.
Nên tại đây cũng có mưa, mưa rào nhẹ rải rác.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế không mưa.
Nhiệt độ trưa chiều chỉ trong khoảng là 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Từ ngày 12 tháng 1, mưa rứt tại khu vực này.
Ngày có nắng trở lại và nhiệt độ sẽ có xuống tăng dần.
Lên ngưỡng là 27 đến 28 độ.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Do ảnh hưởng của nhiễu động trong đời gió đông.
Nên đêm nay vẫn còn có mưa rải rác.
Nhưng từ ngày mai mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Ngày có nắng, nhiệt độ cũng sẽ tăng nhanh.
Và trưa chiều giao động từ 26 đến 30 độ.
Phía Nam có nơi trên 30 độ.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên trong cả 3 ngày tới.
Ở phần phía Bắc phổ biến là không mưa, ngày có nắng.
Tại khu vực Nam Tây Nguyên có mưa rải rác, sau giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày không quá mức là 28 độ.
Tại khu vực Nam Bộ có mưa rào rải rác có thể lặp lại trong ngày mai.
Lượng mưa sẽ có xuống giảm hơn.
Từ ngày 12 trở đi, mưa sẽ giảm hẳn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 28 ba mươi một độ.
sau tăng lên 29 ba mươi hai độ trong hai ngày tiếp theo.